Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1, phía Đông Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Để chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn, lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh và nguy cơ lũ.
Lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt có thể xảy ra. Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh, thành phố triển khai thực hiện việc theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo.
Cảnh báo, thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền, nhân dân để chủ động phòng tránh.
Kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông suối, đê điều, hồ đập, khu vực thấp trũng có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Khơi thông dòng chảy, xử lý kịp thời các sự cố công trình ngay từ đầu giờ.
Các tỉnh, thành phố sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, gia cố, bảo vệ hồ ao nuôi thủy sản.
Thu hoạch hoa màu, cây trồng cạn đến thời kỳ thu hoạch, phòng chống ngập úng khu vực đô thị, vùng trũng thấp.
Đảm bảo hạn chế thấp nhất thiệt hại, thông báo cho các chủ đầu tư có công trình đang xây dựng ven sông, trên sông.
Trong phạm vi bảo vệ đê điều, các chủ phương tiện vận tải thủy, khai thác khoáng sản biết thông tin về mưa lũ.
Để chủ động có biện pháp đảm bảo an toàn cho người, phương tiện, thiết bị và công trình.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Mắt tp hcm.
Cụ thể, bị can Nguyễn Minh Khải, giám đốc của bệnh viện này và các đồng phạm đã gây thiệt hại cho quỹ bảo hiểm y tế.
Và người bệnh hơn 14,2 tỷ đồng.
Theo đó, bị can Nguyễn Minh Khải, giám đốc bệnh viện Mắt Tp Hcm, đại diện chủ đầu tư là chủ mưu.
Và các đồng phạm gồm Võ Thị Trinh Nga, Phó Giám đốc Tổ trưởng Tổ chuyên gia, Phí Duy Tiến, Phó Giám đốc Tổ trưởng Tổ thẩm định.
Nguyễn Quốc Toàn, nguyên trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức, Chủ tịch Hội đồng đánh giá hàng mẫu.
Phan Thị Bích Hạnh, trưởng phòng tài chính kế toán, thành viên bên mời thầu; Nguyễn Đỗ Nguyên, trưởng khoa tổng hợp.
Tổ phó tổ chuyên gia phụ trách chấm kỹ thuật, đồng thời là thành viên hội đồng đánh giá hàng mẫu.
Lương Ngọc Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng vật tư thiết bị y tế, thành viên Hội đồng đánh giá hàng mẫu.
Nguyễn Trí Dũng, Phó Giám đốc, nguyên trưởng khoa Glaucoma. Các bị can bị đề nghị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba đối tượng từ 20 đến 28 tuổi vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Sơn Trà phát hiện, bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn hộ ở trên địa bàn quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ hai nữ và một nam đang sử dụng trái phép chất ma túy, gồm Nguyễn Đức Duẫn, Lê Thị Thủy Trang cùng chú tỉnh Quảng Nam và Vũ Thị Thu Trang chú tỉnh Đắk Lắk.
Qua đấu tranh, những đối tượng này khai nhận nhận được ma túy thuốc lắc và ketamin tại quán bar nên đã rủ nhau thuê một căn hộ để cùng sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ để truy tố 4 bị can gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó một bị can bị truy tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, gồm Phạm Công Triệu, Dương Hoàng Việt, Nguyễn Trí Cơ và Phạm Tuấn Cường.
Ba đối tượng gồm Triệu, Cơ và Việt đã gây ra 4 vụ trộm cắp trên địa bàn xã Xuân Hiệp, Hòa Bình và Hữu Thành, huyện Trà Ôn, sau đó đem bán cho Cường hai chiếc xe máy.
Công an huyện Trà Ôn đã thu hồi tổng cộng 12 chiếc xe máy mà các đối tượng này trộm cắp được ở nhiều nơi.
Được biết, Việt có một tiền án và Triệu có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, đồng thời là người nghiện ma túy.
Nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.